Thực hiện theo Nghị định 94 của Chính phủ quy định về thành lập và quản lý quỹ phòng chống thiên tai.
Tỉnh Cà Mau đã triển khai đồng bộ đến các địa phương và bắt đầu triển khai thu quỹ vào đầu năm 2020.
Tuy nhiên, mỗi năm Cà Mau chỉ thu được khoảng 50% so với chỉ tiêu đề ra.
Không chỉ gặp khó khăn trong việc thu quỹ mà việc phân cấp quản lý và sử dụng nguồn quỹ cũng còn nhiều bất cập.
Đầm Dơi là huyện ven biển của tỉnh Cà Mau nên tình trạng sạt lở ven sông, ven biển.
Lốc xoáy diễn ra tần suất ngày càng cao hơn, từ đó làm ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của đại bộ phận bà con nhân dân.
Trong khi đó, nguồn thu quỹ phòng chống thiên tai đang còn gặp rất nhiều khó khăn.
Qua thời gian triển khai thì năm 2017 đến 2019 thì bình quân hàng năm thu quỹ này khoảng đạt khoảng 60 đến 70%, không đạt với chỉ tiêu đề ra.
Phần lớn là do quá trình thực hiện cái này cũng là cái mới.
Nhân dân cũng như nhất là doanh nghiệp thì cũng chưa có ý thức rồi là việc vận động để tuyên truyền để thu quỹ này không đạt với kế hoạch đề ra.
Hiện nay tất cả các huyện của tỉnh Cà Mau cũng gặp khó khăn tương tự, nguồn thu chủ yếu từ cán bộ và người dân.
Còn thu trong doanh nghiệp thì khó khăn vì các đơn vị không hợp tác, kỳ kèo, không đóng đúng theo quy định.
Do không có chế tài xử lý nên dù có tuyên truyền vận động nhưng ý thức chưa cao.
Ngoài ra, theo quy định chỉ có Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh mới được quyền chi quỹ này.
Các huyện, xã đều không được phân cấp, do vậy dẫn đến vấn đề thiếu tính chủ động khi có thiên tai bất thường xảy ra.
Nhưng mà cái quỹ phòng chống thiên tai thì theo chỉ tiêu của huyện giao thì ở đây là góc độ địa phương thu thì đang nộp về trên huyện.
Rồi khi mà có sạt lở thiên tai gì đó thì tùy theo từng trường hợp thiệt hại nhiều thì chúng ta sẽ tính theo tỷ lệ.
Để hỗ trợ mang tính chất hỗ trợ thôi.
Được biết năm 2018, kế hoạch của tỉnh thu 19 tỷ đồng, nhưng đến cuối năm mới chỉ thu được 10,5 tỷ đồng, đạt 55,7% kế hoạch.
Riêng năm 2019, tính đến thời điểm hiện tại mới thu được 4,3 tỷ đồng, đạt 21,5% kế hoạch.
Như vậy, so với kế hoạch đề ra thì kết quả này còn khá khiêm tốn.
Trong khi đó người dân bị thiên tai luôn cần sự hỗ trợ.